Thưa quý vị, ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam trước việc Đài Loan, Trung Quốc.
Thông báo tiến hành tập trận bắn đạn thật ở Ba Bình thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Ngày 29 tháng 11 năm 2022, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Như đã nhiều lần khẳng định, việc Đài Loan Trung Quốc tổ chức diễn tập bắn đạn thật ở vùng biển xung quanh Ba Bình.
Thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam là hành động xâm phạm nghiêm trọng tới chủ quyền lãnh thổ của Việt Nam.
Đối với quần đảo này, đe dọa hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải, gây căng thẳng và làm phức tạp thêm tình hình ở Biển Đông.
Việt Nam kiên quyết phản đối và yêu cầu Đài Loan hủy bỏ hoạt động trái phép nêu trên và không tái diễn vi phạm tương tự.